Tại Hà Nội, Quỹ hỗ trợ bệnh nhân ung thư vì ngày mai tươi sáng đã tổ chức hội thảo tiếp cận toàn diện trong kiểm soát ung thư vú.
Chương trình có sự tham gia của hơn 200 bác sĩ trong lĩnh vực điều trị ung thư và các chuyên gia đầu ngành trong nước và quốc tế.
Theo số liệu của Viện Nghiên cứu Phòng chống ung thư Bệnh viện K, mỗi năm có khoảng 12.000 trường hợp mới mắc bệnh ung thư vú.
Trong đó 25% số ca được chẩn đoán là ung thư vú HER2 dương tính.
Phương pháp điều trị bệnh nhân ung thư vú dương tính với HER2 là phương pháp nhắm trúng đích và đòi hỏi sự cá thể hóa trên từng bệnh nhân.
Tại hội thảo, các bác sĩ và chuyên gia quốc tế đã thảo luận, củng cố kiến thức, báo cáo về phương pháp điều trị ung thư vú HER2 dương tính, tiếp cận trên từng nhóm bệnh nhân.
Ung thư vú HER2 dương tính là một trong những loại ung thư vú khá phổ biến và phát triển nhanh hơn so với các trường hợp ung thư vú còn lại.
Qua cuộc hội thảo này, các bác sĩ và chuyên gia đầu ngành sẽ có thêm nhiều kinh nghiệm.
và tình huống lâm sàng, góp phần mang thêm nhiều hy vọng sống còn cho các bệnh nhân ung thư.